Sau ngày bác mất, ông ở lại khu nhà của bác để trông nom, chăm sóc và giữ gìn từng khoảng vườn, gốc cây, ao cá của người.
Khu nhà ấy nay được gọi tên là khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Mỗi lần trở lại đây, từng hiện vật đều gợi lên nỗi nhớ thương da diết, đặc biệt là ngôi nhà 67, nơi người đã từng sống và làm việc vào những ngày cuối đời.
Tháng 8 năm 1969. Thì đêm hôm đó bác lên cơn sốt và thúng thắng ho.
Và những ngày sau đó thì bệnh tình của bác cứ ngày một nặng hơn, ho nhiều hơn.
Nhưng mà bác vẫn cứ lên xuống nhà sàn làm việc.
Tối 17 tháng 8 năm
Theo đề nghị của bác sĩ, bác không lên xuống nhà sàn nữa.
Và bác xuống ở hẳn cái ngôi nhà phía sau nhà sàn.
Cái ngôi nhà mà tháng 5 1967 bác sang Trung Quốc để chữa bệnh.
Thì Bộ Chính trị ở nhà quyết định làm cho bác cái ngôi nhà đó.
Ngôi nhà 67 này nhỏ bé nhưng kiên cố và thoáng mát.
Dẫu đã được xây dựng để dành riêng cho Bác.
Nhưng người đã đề nghị dùng đây là nơi họp của Bộ Chính trị.
Nơi làm việc với các đồng chí trung ương và với các cán bộ phụ trách đầu ngành.
Đây là chiếc bàn làm việc của Bác Hồ.
Nơi người đã ký những tài liệu cuối cùng trước khi đi xa mãi mãi.
Trong đó có bức thư trả lời Tổng thống Mỹ Richard Nixon.
Được ký vào ngày 25 tháng 8 năm 1975.
Nêu rõ những giải pháp cho hòa bình ở Việt Nam.
Còn đây là chiếc đài Zenit, một kỳ vật vô cùng gắn bó với người.
Đây là cái đài mà chiến lợi phẩm của các chiến sĩ của chúng ta thu được ở trận Phước Thành.
Năm 1962, giáo sư Nguyễn Văn Hiếu có mang cái đài này ra gửi biếu Bác.
Thế thì bác nhận, và sau đó thì bác có đặt cái bàn tay của mình lên.

Để gửi đến đồng bào chiến sĩ miền Nam mà bác chỉ có một món quà này.
Hình ảnh miền Nam yêu quý luôn luôn ở trong trái tim tôi.
Từ ngày 25 tháng 8 năm 1969, Chủ tịch Hồ Chí Minh lâm bệnh nặng.
Sức khỏe của người ngày một yếu đi.
Trên chiếc giường này, 2 tuần cuối cùng.
Người đã nằm đây.
Điều trị bệnh. 9 giờ ngày mùng 2.
Tháng 9 năm 1900.
1969, bác bị một cơn đau tim rất nặng.
Thế là các giáo sư bác sĩ phải thực hiện cái việc cấp cứu cho bác.
Và chúng tôi được đứng quanh giường Bác.
Thì nhìn vào cái điện, máy điện tim đồ.
Thì thấy rõ ràng 9 giờ 15 phút là tim bác đã ngừng đập.
Nhưng bây giờ vẫn tiếp tục.
Sức trai trẻ của các bác sĩ, sức trai trẻ của một số anh em bảo vệ chúng tôi.
Vẫn day, dùng tay, bàn tay day lên ngực Bác.
Mong sao cho tim bác đập trở lại.
Và nhìn Bác, thương quá.
Đồng chí Phạm Văn Đồng trào nước mắt.
Thôi các đồng chí ạ, bác của chúng ta không qua khỏi nữa rồi.
Thế là 9 giờ 47 phút.
Nơi đây đã truyền đến cho nhân loại nỗi đau.
Đời cho đời tuôn nước mắt.
Cho đất.
Trời tuôn mưa.
Chiếc đồng hồ và cuốn lịch treo tường này mãi mãi dừng lại tại khoảnh khắc người ra đi.
Những ngày bác ốm là phải nói hết sức giữ bí mật.
Thế nhưng mà dân rất tinh.
Dân vẫn phát hiện ra này.
Có lẽ có một cái sự khác thường trong này.
Năm làm chủ tịch, chưa bao giờ dân làm phiền bác một cái gì, điều gì cả.
Chưa bao giờ.
Thế nhưng những cái ngày mà bác yếu, dân kéo đến cổng.
Và có người nói là có đúng Bác Hồ ốm không?
Chúng tôi nếu đúng Bác Hồ ốm, chúng tôi xin hiến trái tim của tôi, chúng tôi cho Bác Hồ.
Thế còn các đồng chí có biết không? Mùng 6 tháng 6 năm.
1969 ấy, thì thi hài của Bác được quàn trong hội trường Ba Đình.
Và chứng kiến một cái cảnh mà nó buồn thương đến tột đỉnh.
Các cháu kéo đến chung quanh cái chỗ hội trường Ba Đình.
Là các cháu giằng co với các chiến sĩ, các chú công an.
Và các cháu tha thiết khẩn khoản khiếu nại.
Các chú giả bác chúng cháu đây.
Các chú giả bác chúng cháu đi.
Thăm lại khu vườn của bác, nhớ về những ngày được gần bác.
Rồi những năm tháng sau khi rời quân ngũ về trông coi nhà cửa của bác.
Với bao tình cảm, ký ức sâu nặng dành cho bác như của một người cha.
Có lẽ điều mà người cận vệ năm xưa tự hào và mãn nguyện nhất.
Là đã làm tròn đạo hiếu của một người con.
Cái thôi thúc của tôi ấy là đấy là cái thờ mẹ kính cha cho tròn đạo hiếu mới là người con.
Mà tôi xác định mình là con cháu Bác, trông nhà cho Bác.
Trước đây thì bảo vệ Bác, Bác sống.
Thế bây giờ bác ra đi thì mình lại trông nhà cho bác cũng khác.

Cho nên bây giờ Bác mất là coi như là người cha, người ông của mình.
Cho nên là mình phải có trách nhiệm.

Để mong sao.
Đây là cái tỏ tấm lòng tôn kính của mình đối với Bác Hồ.
Vinh hạnh và cái diễm phúc lớn.
Là mình đã.
Làm được nên những cái nơi trang trọng, tôn nghiêm, nơi thờ cúng Bác ở bên.
ba mươi tám năm làm việc trong khu di tích này
Năm làm việc trong khu di tích này.
Chưa một ngày ông Trần Viết Hoàn thấy nơi đây vắng người đến thăm viếng.
Dù mưa hay nắng, những đoàn người vẫn nối nhau lặng lẽ đi trong niềm thương nhớ người khôn nguôi.
Những dòng chữ lưu niệm dường như không thể bày tỏ hết tâm tư, cảm xúc của lòng người sau mỗi lần đặt chân đến nơi này.
Thăm nơi ở và làm việc của Bác Hồ tại Phủ Chủ tịch năm 1954, 1969, chúng ta càng nhớ Bác Hồ.
Thời gian càng lùi xa, tư tưởng của Bác Hồ càng vĩ đại, tấm gương đạo đức của Bác Hồ càng tỏa sáng.
Tôi đã đến thăm ngôi nhà của Chủ tịch Hồ Chí Minh nhiều lần rồi, nhưng cứ mỗi lần đến lại học tập được ở một bài học mới về người.
Nghị lực phi thường và cuộc đời cao đẹp của người.
Trong vinh quang, trong hòa bình và độc lập ngày hôm nay, thế hệ con cháu mãi mãi khắc ghi những công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ước nguyện của người là làm sao cho đất nước ta ngày càng giàu đẹp hơn, làm sao cho đất nước ta có thể sánh vai với các cường quốc Nam Châu.
Thế hệ con cháu đã, đang và sẽ nỗ lực học tập, lao động và dựng xây để thực hiện nguyện ước đó của người.
Vinh quang con đứng bên người, canh cho bác ngủ ngon giấc, trên môi như bác vẫn cười.
Bác vui vì khắp non sông, cháu con trở về sum vầy.
Nghiêm trang trong nắng Ba Đình.
Hoa thơm ngát trời thủ đô, chúng con nguyện hứa với người.
Sắt son vì Tổ quốc hy sinh, bảo vệ nước non.